Thưa quý vị, một đường dây mua bán làm giả giấy khám sức khỏe, giấy ra viện, giấy xét nghiệm của nhiều bệnh viện trên cả nước.
Với thủ đoạn hết sức tinh vi, vừa bị công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đấu tranh triệt xóa.
Cầm đầu đường dây này là Đỗ Danh Ngọc, sinh năm 1987, trú tại phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Theo tài liệu điều tra, vào khoảng tháng 10 năm 2021, Đỗ Danh Ngọc nảy sinh ý định làm giả giấy sức khỏe.
Và các loại giấy liên quan đến bệnh viện để bán lấy tiền.
Đối tượng lên mạng tìm mối đặt làm giả các con dấu tròn và dấu chức danh bác sĩ các loại.
Của rất nhiều bệnh viện lớn trên cả nước, sau đó đăng tìm cộng tác viên, đăng tìm và đăng bài tìm kiếm khách hàng.
Khi các cộng tác viên tìm được người có nhu cầu làm giấy tờ giả thì sẽ nhắn tin ảnh và thông tin cá nhân.
Số lượng, loại giấy tờ của từng bệnh viện và địa chỉ, số điện thoại của người nhận cho Ngọc để làm giả theo yêu cầu.
Mức giá mà các đối tượng đưa ra từ 20 đồng đến 60 đồng.
Một giấy tờ giả các loại.
Hiện công an quận Hà Đông đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can với 7 đối tượng liên quan.
Về hành vi làm giả tài liệu con dấu của cơ quan tổ chức.